hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bản tin tối nay có những nội dung chính sau đây. Hôm nay, Chính phủ nhiệm kỳ khóa 15 họp phiên đầu tiên. Bộ Công an chính thức triển khai phần mềm quản lý công dân vùng dịch trên toàn quốc.
Trong phần tin quốc tế, Anh xác nhận công dân bị bắt tại Đức do nghi hoạt động gián điệp.
Mở đầu với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay, Chính phủ nhiệm kỳ khóa 15 đã họp phiên đầu tiên.
Triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng và nghị quyết của Quốc hội khóa 15.
về phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Phiên họp được tổ chức theo hình thức trực tuyến với các địa phương trên toàn quốc.
Do Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính chủ trì.
Dự phiên họp tại đầu cầu Chính phủ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Các thành viên chính phủ, thủ trưởng các cơ quan ngang bộ, cơ quan trực thuộc chính phủ.
Lãnh đạo các ban đảng, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các ủy ban của Quốc hội, các văn phòng trung ương và cơ quan trung ương.
Của các đoàn thể tổ chức chính trị xã hội.
Dự phiên họp tại đầu cầu 63 tỉnh thành phố có bí thư tỉnh thành ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố, lãnh đạo các sở ban ngành của tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương.
Phát biểu tại phiên họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã động viên khích lệ đối với chính phủ.
Các bộ ngành địa phương, cơ quan đơn vị, đồng thời đưa ra những định hướng chỉ đạo.
Có tính khái quát tổng thể, toàn diện, xuyên suốt, sâu sắc cho chính phủ.
Nhiệm kỳ 2021-2026 và cả giai đoạn tiếp theo.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định những thành tựu đạt được của chính phủ trong 75 năm qua.
Bắt nguồn từ sự lãnh đạo đúng đắn sáng suốt của Đảng ta.
Nhân tố quyết định để chính phủ hoàn thành xuất sắc trọng trách mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Tổng Bí thư nêu rõ, chính phủ nhiệm kỳ 2021-2026 cần tiếp tục phát huy mạnh hơn nữa.
Tốt hơn nữa truyền thống vẻ vang, những kết quả thành tích to lớn.
Và những bài học kinh nghiệm quý báu mà chính phủ qua các thời kỳ đã đạt được.
Chính phủ tập trung ưu tiên thực hiện 6 nhiệm vụ trọng tâm và 3 đột phá chiến lược.
Xử lý rứt điểm những điểm nghẽn vướng mắc tồn tại.
Để phát triển đất nước nhanh và bền vững hơn.
Tôi đề nghị Chính phủ, các cơ quan thuộc Chính phủ và chính quyền các cấp.
Cần đặc biệt quan tâm làm tốt hơn nữa công tác này.
Thực hiện nghiêm luật tổ chức chính phủ, luật tổ chức chính quyền địa phương và các luật khác có liên quan.
Nhằm xây dựng tổ chức bộ máy và cán bộ thật sự trong sạch vững mạnh.
Có đủ bản lĩnh trí tuệ, phẩm chất chính trị, đạo đức lối sống.
Và trình độ chuyên môn vững vàng.
tôi đề nghị chính phủ các cơ quan thuộc chính phủ luật tổ chức chính quyền đặc biệt

Cao hiệu lực hiệu quả việc phân cấp, phân quyền, phân công, phối hợp.
Gắn với tăng cường kiểm tra giám sát giữa các cơ quan đơn vị thuộc chính phủ.
Chính quyền các địa phương và giữa các cơ quan đơn vị này.
Với các cơ quan đơn vị của Đảng, Quốc hội, Hội đồng nhân dân các cấp.
Hệ thống các cơ quan tư pháp và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các tổ chức chính trị xã hội.
Tiếp tục thực hiện nghiêm túc nghị quyết Trung ương 4 khóa 11 và khóa 12.
Về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa gắn với việc đẩy mạnh.
Thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về học tập và làm theo tư tưởng.
Đạo đức phong cách Hồ Chí Minh một cách thực chất.
Theo kết luận số 01 ngày 18 tháng 5 năm 2021 của Bộ Chính trị.
Triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 6 khóa mười hai.
Về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực hiệu quả, đổi mới hệ thống tổ chức quản lý.
Nâng cao chất lượng và hiệu quả hoạt động của các đơn vị sự nghiệp công lập.
Làm tốt hơn nữa công tác cán bộ, nhất là việc quản lý, nhận xét, đánh giá cán bộ.
Để lựa chọn, bố trí đúng những người thật sự có đức, có tài.
Thật sự cần kiệm, liêm chính, trí công vô tư, thật sự tâm huyết.
Vì đất nước, vì dân vào các vị trí lãnh đạo của bộ máy chính phủ và chính quyền các cấp.
Siết chặt kỷ luật kỷ cương hành chính, thường xuyên kiểm tra đôn đốc.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ trong thực thi công vụ.
Nâng cao đạo đức, văn hóa, tính chuyên nghiệp của cán bộ công chức viên chức.
Kiên trì kiên quyết đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu cực.
Gắn với đẩy mạnh xây dựng, hoàn thiện pháp luật, cơ chế chính sách.
Để không thể, không dám, không muốn, không cần tham nhũng.
Đồng thời cần chấn chỉnh đấu tranh loại bỏ tư tưởng bản lùi.
Phim cớ rằng việc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Sẽ cản trở sự phát triển, làm nhụt chí, dẫn đến làm cầm chừng, phòng thủ.
Che chắn, giữ an toàn trong một bộ phận cán bộ công chức nào đó.
Nhất là cán bộ lãnh đạo quản lý các cấp.
Sau phát biểu của Tổng Bí thư, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính phát biểu cảm ơn. Sẽ tiêm hết số vaccine được cấp và triển khai tiếp số vaccine còn lại. Đối với Hà Nội.

Thành phố tiêm nhanh hơn.
nếu vaccine về nhiều thì dự kiến sẽ tiêm được khoảng hai triệu liều trên một ngày
Chính vì vậy, công tác chuẩn bị, đặc biệt là các dụng cụ thuốc men.
Cũng như xe lưu động các cơ sở cho việc hồi sức cấp cứu được chuẩn bị hết sức kỹ lưỡng.
Liên quan đến các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp, người dân chịu ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Đại diện Bộ Tài chính cho biết, hiện nay Bộ đang lấy ý kiến đóng góp của các bộ.
Ngành sớm trình Chính phủ để trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại phiên họp gần nhất. Trong các lĩnh vực.
Giải pháp thứ nhất là tiếp tục.
Giảm thuế thu nhập doanh nghiệp cho những cái hộ kinh doanh mà có quy mô vừa và nhỏ.
Chúng tôi dự kiến là với cái doanh thu là dưới 200 tỷ và giảm các loại thuế phải nộp.
Cho hoạt động sản xuất kinh doanh của hộ kinh doanh và cá nhân kinh doanh.
Với mọi hình thức khai nộp thuế thì chúng tôi cũng dự kiến là sẽ giảm 50%.
Giảm thuế giá trị gia tăng đối với hoạt động kinh doanh trong các lĩnh vực.
Chịu ảnh hưởng nặng nề của cái dịch bệnh Covid này.
Thì báo cáo các đồng chí là ví dụ như là giao thông vận tải.
Rồi kinh doanh lưu trú, rồi du lịch, vân vân.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Trần Văn Sơn.
Đã thông báo một số nội dung của phiên họp đầu tiên của Chính phủ khóa 15 diễn ra cùng ngày.
Trong đó nhấn mạnh, Chính phủ coi công tác phòng chống dịch COVID-19.
Là nhiệm vụ trọng tâm, cấp bách nhất hiện nay với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Đặt sức khỏe, tính mạng của người dân lên trên hết, trước hết.
Bắt đầu từ ngày hôm nay 11 tháng 8, Bộ Công an chính thức triển khai trên toàn quốc.
Phần mềm quản lý công dân vùng dịch trên nền tảng kết nối với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đây là thông tin được Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an công bố.
Tại buổi họp báo diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Theo đó, công dân thực hiện đăng ký khai báo y tế trước khi đi qua trạm kiểm soát dịch bệnh.
Tại địa chỉ sứckhoẻ.dâncưquốcgia.gov.vn, tương tự như là khai báo qua các ứng dụng của Bộ Y tế.
Tuy nhiên sẽ bổ sung thêm thông tin thường trú, lưu trú, tạm trú.
Sau khi nhập đủ thông tin, người dân sẽ nhận được một mã QR code để cán bộ tại chốt kiểm dịch kiểm tra thông tin.
Trong trường hợp công dân không có điện thoại smartphone để khai báo thì sẽ phát tờ khai trực tiếp tại chốt.
Tất cả những dữ liệu công dân khai báo sẽ được lưu và xác thực qua kết nối với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
dữ liệu quốc gia về dân cư
Mục tiêu đặt ra là chúng ta truy vết, kiểm soát chính xác người, truy vết được đầy đủ.
Đối với cả một con người nghi nhiễm Covid F0, F1, F2 đầy đủ và để xác định kịp thời ngay.
Lập tức các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Tận dụng toàn bộ những hạ tầng của được triển khai cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Toàn bộ các lực lượng mà triển khai cái cơ sở dữ liệu quốc gia.
Dân cư cũng tham gia vào các cái xây dựng cái phần mềm và cái hệ thống này.
Qua đó thì đảm bảo là bảo mật, an ninh an toàn thông tin.
Đại diện Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cũng cho biết.
Hiện đơn vị cũng đã có kế hoạch phối hợp cùng Bộ Y tế, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Có các phương án để công dân có thể khai báo một lần và sử dụng được nhiều lần khác nhau.
Chúng tôi đã bố trí các bộ phận kỹ thuật, chúng tôi đã bố trí các bộ phận hướng dẫn quản lý.
Và chúng tôi đã thiết kế.
Các biểu mẫu rồi là các cái báo cáo là gửi đồng bộ xuống cho các địa phương.
Và hiện nay là chúng tôi cũng đang trực tiếp gọi điện hướng dẫn trên hệ thống.
Để các cái địa phương mà triển khai không tạo ra cái vướng mắc trong quá trình.
Mà vận sử dụng hệ thống ngay từ thời điểm ban đầu để vào việc ngay và hiểu rõ ngay.
Hiện hệ thống phần mềm đang được triển khai giai đoạn một.
Trong giai đoạn 2 sẽ triển khai mở rộng.
Việc thực hiện kiểm soát ra vào tại các nơi đông người như là siêu thị, bến tàu xe.
Và giai đoạn 3 sẽ triển khai ứng dụng thực hiện quản lý người dân trong vùng dịch.
Công dân nhập cảnh phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, thì ngày hôm nay có 4.806 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi trên cả nước lên 85.154 ca.
Về tình hình lây nhiễm, bản tin dịch bệnh COVID-19 chiều nay công bố.
Tính từ 6 h đến 18 h 30 phút ngày hôm nay.
Hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.964 ca nhiễm mới.
Trong đó 4 ca nhập cảnh, còn lại là những ca ghi nhận trong nước.
Như vậy, tổng số ca nhiễm trong ngày hôm nay là 8.766 ca.
Cũng trong chiều nay, Sở Y tế Hà Nội thông tin.
Từ 12 h đến 18 h ngày 11 tháng 8.
Thủ đô ghi nhận thêm 12 ca mắc COVID-19 mới trong khu cách ly.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội vẫn hết sức phức tạp.
Bên cạnh thực hiện giãn cách, bảo vệ vùng xanh và đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Thì Hà Nội đặt trọng tâm xét nghiệm nhanh nhằm khoanh đúng, khoanh trúng các ổ dịch.
Tăng cường truy vết, khoanh vùng, bóc tách các ca f khỏi cộng đồng.
Do vậy, từ ngày 10 đến ngày 17 tháng 8.
Hà Nội tổ chức đợt xét nghiệm diện rộng cho khoảng 300.000 người tại khu vực.
Và nhóm người có nguy cơ cao nhằm đánh giá tình hình dịch trên địa bàn toàn thành phố.
Ghi nhận của phóng viên IN.
Tại khu vực Thanh Xuân Bắc, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Để đảm bảo an toàn cho người dân đến lấy mẫu xét nghiệm.
Ngoài khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Ủy ban nhân dân phường đã lập 5 bàn lấy mẫu với khoảng cách an toàn là 2 mét.
Đảm bảo giãn cách, không tụ tập đông người, không lây lan dịch bệnh trong khi thực hiện lấy mẫu. Cái việc mà lấy mẫu của phường thì cũng là đạt hiệu quả và các bác thì nhân dân thì cũng là phấn khởi bởi vì là cũng được sàng lọc và cũng chấp hành nghiêm những cái quy định.
Còn tại quận Hai Bà Trưng, việc lấy mẫu được triển khai tại các khu dân cư ở 5 phường có nguy cơ cao.
Và mở rộng thêm các đối tượng là lái xe, bảo vệ, nhân viên siêu thị.
Các tiểu thương để khoanh vùng, truy vết triệt để.
Từ ngày 9 đến ngày 12 tháng 8, quận sẽ hoàn thành việc lấy 25 mẫu.
Bao gồm cả test nhanh và xét nghiệm.
Indonesia.
truyền thông báo của quận hai bảo trưng
Trung tâm y tế cũng triển khai chủ động xét nghiệm sàng lọc đối với người dân trong cộng đồng.
Nhằm cái mục tiêu là chủ động xét nghiệm các đối tượng nguy cơ cao.
Đặc biệt là khu vực trọng điểm liên quan đến các ổ dịch tại địa bàn quận Hai Bà Trưng.
Cụ thể là trong thời gian từ ngày mùng 7 đến ngày mùng 9 của tháng 8.
Chúng tôi đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho gần 30.000 trường hợp.
Và cũng đã phát hiện 4 trường hợp dương tính ở cộng đồng.
Tính tỷ lệ 10.000 dân số thì với cái tỷ lệ là 0,16 phần nghìn, tỷ lệ cũng rất thấp.
Qua đó để chúng tôi cũng điều tra truy vết các trường hợp mẫu ngẫu nhiên.
Các trường hợp ở trong cộng đồng để quản lý theo dõi và cách ly theo quy định.
Đối với các khu vực có nguy cơ cao.
Ngành y tế Hà Nội sẽ lấy mẫu gọn theo khu vực địa lý.
Theo thôn xóm, tổ dân phố, theo hộ gia đình, cửa hàng.
Nhà trọ liền kề, phòng trọ, công ty, cơ quan.
Và xí nghiệp. Đồng thời chọn hai người có mật độ tiếp xúc đi lại nhiều.
Để lấy mẫu đại diện cho mỗi hộ, cửa hàng, phòng trọ.
Cái điểm này chúng tôi đều có cái sự chuẩn bị.
Có khoanh vùng khu vực lấy mẫu và bố trí lực lượng dân phố, dân phòng, tình nguyện viên.
Để đảm bảo cho cái lượng người đến là mình kiểm soát được cái lượng người ra vào cái khu vực lấy mẫu.
Dập dịch triệt để thì chúng tôi cũng đã huy động toàn bộ lực lượng.
Cũng như là huy động cả những lực lượng y tế tư nhân và những cán bộ.
Mà cũng đã từng tham gia trong ngành y tế trên địa bàn vào cuộc.
Hà Nội đang tranh thủ từng giờ bằng mọi biện pháp tận dụng tối đa thời gian vàng giãn cách.
Để khống chế dịch, đưa thành phố trở lại trạng thái bình thường mới.
Và ngay lúc này, mỗi người dân cần tuân thủ nghiêm các quy định phòng dịch.
Có như vậy mới sớm ngăn chặn được đại dịch.
hà nội đang tranh thủ từng giờ bằng mọi biện pháp tận dụng tối đa thời gian càng giãn cách
Với việc giữ gìn an ninh trật tự và phòng chống dịch.
Lực lượng công an còn làm tốt công tác giúp đỡ, hỗ trợ người dân gặp khó khăn.
Câu chuyện mới đây ở thành phố Hồ Chí Minh là một ví dụ.
Kiểm soát dịch COVID-19 khu vực cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh. Một người đàn ông chạy đến điểm chốt hốt hoảng nói: "Cứu giúp cha tôi, cha tôi đang trên đường đi cấp cứu mà giờ xe bị hư không đi được nữa, giờ cũng không nhờ được ai chở đi hết, các anh giúp với." Ngay lập tức, các chiến sĩ cảnh sát giao thông đã báo cáo về đơn vị xin ban chỉ huy trưng dụng xe ô tô tải nâng đặc chủng.
Để đưa bệnh nhân đến bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu, đồng thời chở xe máy bị hư hỏng về tận nhà cho người dân.
Bệnh nhân này bị nhồi máu cơ tim nên hai người con đưa ông đến bệnh viện Chợ Rẫy cấp cứu, không may bị hỏng xe máy giữa đường.
Sau hơn 10 phút không gọi được xe và cũng không nhờ được ai trợ giúp nên họ chạy đến cầu cứu các chiến sĩ công an.
Ở chốt kiểm soát dịch COVID-19 khu vực vòng xoay Nguyễn Văn Linh.
Nhờ cấp cứu kịp thời mà bệnh nhân đã qua cơn nguy hiểm và dần hồi phục.
Gia đình vô cùng cảm kích về sự giúp đỡ của các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Bởi đây không chỉ thể hiện tinh thần tương thân tương ái mà còn là sự đồng hành của chiến sĩ công an với người dân trong hoạn nạn.
Lúc dân cần, lúc dân khó, có công an.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Công an tỉnh Ninh Thuận vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thi hành lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Lê Văn Dũng sinh năm 1995, trú tại khu phố 2 phường Tấn Tài, thành phố Phan Rang Tháp Tràm.
Và Mai Quốc Duẫn sinh năm 1998, trú tại thôn Long Bình 2, xã An Hải, huyện Ninh Phước.
Về hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Vào ngày 9 tháng 4, Dũng rủ Duẫn cầm theo khẩu súng ngắn hiệu Smith Wesson made in China.
Cùng 6 viên đạn kim loại đến gặp Nguyễn Văn Tịnh trú tại thôn Long Bình 1, xã An Hải.
Để giải quyết mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Trong lúc xô xát, Duẫn đã dùng súng bắn hai phát vào người làm Tịnh bị thương.
Tuy nhiên Tịnh vẫn cầm dao và truy đuổi Dũng và Duẫn.
Qua công tác trưng cầu giám định, Phân viện Khoa học Hình sự Bộ Công an kết luận.
Khẩu súng nêu trên thuộc danh mục vũ khí quân dụng.
Cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo luật định.
Sau một thời gian điều tra xác minh, vào sáng nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về tham nhũng kinh tế và buôn lậu, công an tỉnh Thanh Hóa đã tiến hành khởi tố vụ án.
khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với ba đối tượng: Nguyễn Thị Phương, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Phương Anh.
Lê Thị Hồng Linh, giám đốc công ty vận tải Hùng Trang và Đinh Thị Nga.
Kế toán công ty Phương Anh về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Gây thất thoát tiền thuế của nhà nước gần 100 tỷ đồng.
Được biết, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phát hiện công ty Phương Anh và công ty Hùng Trang có hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Thuế giá trị gia tăng nhưng không có hoạt động kinh doanh thực tế để kê khai báo cáo thuế.
Xuất hóa đơn giá trị gia tăng không có hàng hóa dịch vụ kèm theo.
Với giá giao động từ 5 đến 8% giá trị hàng hóa dịch vụ ghi trong hóa đơn để kiếm lời bất chính.
Điển hình, từ tháng 1 năm 2018 đến tháng 12 năm 2020.
Hai công ty này đã mua bán hàng trăm tờ hóa đơn giá trị gia tăng, gây thất thoát tiền thuế cho nhà nước.
Tổng số tiền thể hiện trong hồ sơ lên tới gần 100 tỷ đồng và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp.
Người mua hàng trên mạng ngày càng tăng.
Một số đối tượng đã giả làm người bán hàng rồi hẹn người mua hàng đến địa điểm vắng vẻ.
Ít người qua lại để tấn công cướp tài sản.
Phản ánh tại tỉnh Thái Bình.
Để có tiền tiêu xài, một nhóm gồm 4 đối tượng cùng chú huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình.
Đã vào nhóm Facebook mua bán điện thoại cũ Thái Bình, tìm kiếm các tài khoản Facebook cá nhân.
Có đăng bài muốn mua điện thoại cũ giá rẻ.
Các đối tượng đã lập một tài khoản Facebook, nhắn tin với người mua hàng là có điện thoại giá rẻ muốn bán.
Hai bên thỏa thuận địa điểm giao dịch tại ngã ba Đống Năm, xã Đông Động, huyện Đông Hưng.
Vào khoảng 20 giờ ngày 6 tháng 8.
Sau khi gặp khách mua hàng để thống nhất giá cả và địa điểm.
Khi đến khu vực thôn Lam Điền, xã Đông Động, huyện Đông Hưng.
Thì các đối tượng đi trên một xe mô tô đã vượt lên từ phía sau, áp sát chặn đầu xe.
Sau đó dùng gậy rút bằng kim loại và gạch tấn công khách mua hàng.
Rồi lấy một điện thoại di động và 2.050.000 đồng. Đây là em chỉ vô tình em lên Facebook, em có vào hội nhóm mua bán điện thoại cũ Thái Bình, em lướt qua thì em thấy có bài viết của bạn ấy đăng lên là cần.
Giao hàng kiểm tra mới giao tiền.
Thứ ba là nếu mà mua hàng trên mạng của cá nhân.
Thì phải tìm hiểu kỹ các thông tin cơ bản của người bán hàng.
Cũng như cái mặt hàng mình định mua.
Và đặc biệt là không nên đi giao dịch mua bán hàng vào buổi tối.
Rất dễ bị các đối tượng lợi dụng hoạt động.
Thứ tư đó là khi quá trình đi giao dịch mà bị đối tượng dẫn dắt đến các khu vực đoạn đường vắng.
Có biểu hiện nghi vấn thì phải khẩn trương khéo léo tế nhị.
Thông tin cho người thân hoặc là lực lượng công an nơi gần nhất để được giải quyết.
Thứ tư là người dân nếu phát hiện các đối tượng có biểu hiện nghi vấn.
Về cái thủ đoạn nêu trên thì kịp thời thông tin cho lực lượng công an.
Để được giải quyết cũng như phòng ngừa các loại tội phạm trên.
Qua vụ án trên, để phòng ngừa hành vi cướp tài sản.
Mỗi cá nhân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Nhất là đối với những người tiêu dùng mua hàng trên mạng.
Chỉ nên mua hàng ở những trang website uy tín được cấp phép hoạt động.
Cũng như có thông tin liên lạc rõ ràng.
Đặc biệt không nên giao dịch.
Ở những nơi vắng vẻ.
Khi xảy ra vụ việc.
Cần nhanh chóng thông tin cho cơ quan công an nơi gần nhất.
Để được điều tra làm rõ.